Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Cộng hòa Cuba do đồng chí Roberto Morales.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng làm trưởng đoàn sang dự lễ tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chân thành cảm ơn Đảng, Nhà nước Cuba đã gửi điện chia buồn về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Đặc biệt đã cử đoàn đại biểu cấp cao Đảng, Nhà nước Cuba do đồng chí Roberto Morales dẫn đầu sang dự lễ tang.
Đánh giá cao việc Cuba dành 2 ngày quốc tang tưởng nhớ đồng chí Trần Đại Quang.
Cũng như việc các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước Cuba đã đến viếng và ghi sổ tang tại các cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam.
Minh chứng của mối quan hệ hữu nghị đặc biệt giữa hai nước Việt Nam Cuba.
Tổng Bí thư khẳng định, Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam sẽ làm hết sức mình.
Cùng với Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em, củng cố, phát triển và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ anh em mẫu mực.
Hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ Fidel Castro đặt nền móng.